Trong ngày 12 tháng 5, 98 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh trên nước bạn Lào.
Được cất bốc tại tỉnh Viêng Chăn, Xây Sỏm Bun, Siêng Khoảng và được an táng tại nghĩa trang huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Trước đó, Đảng bộ, chính quyền và các đoàn thể và nhân dân tỉnh Siêng Khoảng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã tổ chức lễ truy điệu cầu siêu cho các anh hùng liệt sĩ Việt Nam hy sinh tại Lào theo phong tục tập quán của người dân địa phương.